Hà Nội có 20.154 ca bệnh COVID-19 đang được điều trị, trong đó có hơn 300 ca ở mức độ nặng, nguy kịch.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản 23401 SYT NVI chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID.
Trước hết, với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm COVID-19 cần được phân loại, đánh giá nguy cơ.
Chẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ, đặc biệt lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine COVID-19.
Các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển, khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Người trên 50 tuổi mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị COVID-19 sẵn sàng điều trị 2 tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch, yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối.
Đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi bệnh nhân ổn định, bệnh viện thực hiện khám, phân loại mức độ bệnh, đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung, điều trị COVID-19 cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Rà soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ đảm bảo tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Theo số liệu cập nhật đến hết ngày 26 tháng 12, Hà Nội có 20.154 ca bệnh đang được điều trị.
Trong đó tại bệnh viện là 2.460 ca, tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố là 2.429 ca.
Tại cơ sở thu dung của quận huyện là 5.005 ca và 10.260 người đang cách ly điều trị tại nhà.
Tăng 226 người so với ngày 25 tháng 12.
Số bệnh nhân chuyển tầng điều trị là 229, tăng 24 bệnh nhân so với ngày 25 tháng
Trước đó, ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, các trường đại học, y tế bộ ngành yêu cầu triển khai các biện pháp giảm nguy cơ tử vong.
Ở người bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh, trong đó nhấn mạnh hiện chưa ghi nhận biến chủng Omicron tại Việt Nam.
Tuy nhiên, nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn, cùng với các biến chủng đang lưu hành.
Sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ cao như trên 50 tuổi.
có bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ.
Vì vậy, việc quản lý, bảo vệ và phát hiện sớm những người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19.
để kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm, hạn chế tử vong là yêu cầu cấp thiết.